Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 thì theo Nghị định 123 của Chính phủ quy định đối với lại là hành vi che biển số, làm cong biển số xe sẽ bị xử phạt hành chính lên tới 6 triệu đồng thay vì 1 triệu đồng so với trước đây.
Tuy nhiên thì nhiều ý kiến cho rằng là việc xử lý vi phạm với mức tiền này là chưa tương xứng đối với lại là những vi phạm của các tài xế.
Vậy thì xin đồng chí cho biết là có nên chăng là chúng ta nên tăng cường hơn nữa mức xử phạt vi phạm này hay không ạ?
Cái việc mà thực hiện cái hành vi mà che dán cái biển số này nó vừa thể hiện là cái việc trốn tránh cái nghĩa vụ chấp hành pháp luật của công dân.
Nhưng đồng thời nó cũng tiềm ẩn một cái nguy cơ để các đối tượng phạm tội lợi dụng để hoạt động.
Chính vì vậy thì chúng tôi nghĩ là bên cạnh cái việc mức xử phạt tuy đã được nâng thì cũng cần nghiên cứu để phù hợp với cả cái điều kiện kinh tế xã hội.
Để có những cái.
Biện pháp nâng mức tiền phạt hoặc là gia tăng cái việc tước cái giấy phép lái xe.
Nhưng mà cũng cần phải có cái vấn đề xem xét ở vấn đề là phải tạm giữ cái phương tiện.
Vâng, thưa đồng chí, việc mà chúng ta xử lý nghiêm những hành vi che biển số xe hay là dùng biển số giả là việc làm kịp thời và cần thiết.
Tuy nhiên về lâu dài để xử lý dứt điểm tình trạng này thì những giải pháp, những yêu cầu nào đang được đặt ra?
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì chúng tôi sẽ thực hiện nghiêm cái chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an cũng như là của Cục Cảnh sát Giao thông về cái việc là thực hiện các cái biện pháp nghiệp vụ để chúng tôi phát hiện, chúng tôi xử lý một cách chủ động, một cách kiên quyết những cái hành vi vi phạm này.
Nhưng đồng thời thì chúng tôi cũng có cái tuyên truyền vận động đấy, đối với mỗi người dân thì cũng cần cái nâng cao cái ý thức chấp hành pháp luật.
Và mỗi người dân cũng cần phải đấu tranh với các hành vi vi phạm này.
Đồng thời thì cũng cần phải toàn xã hội rồi các cái cơ quan truyền thông đại chúng cũng cần lên án các cái hành vi này đấy, để cho mỗi cái người, mỗi cá nhân thực hiện này là thấy được rằng đây không chỉ là một cái hành vi vi phạm pháp luật mà còn là cái ý thức, cái trách nhiệm công dân còn bị buông bỏ, đấy, còn bị trốn tránh, đấy, và cần phải được chấn chỉnh.
Một lần nữa xin được cảm ơn đồng chí về cuộc trao đổi ngày hôm nay.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo